Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, tính đến nay đã có hơn 1,06 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam được điều trị khỏi bệnh.
Trong hơn 1,4 triệu ca nhiễm. Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 135 triệu liều.
Vào ngày hôm qua, Trung tâm Hồi sức tích cực bệnh nhân COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Trung ương Huế.
Tại tp hcm đã hoàn thành sứ mệnh và chính thức được chuyển giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Để điều trị cho những bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Tin an ninh trả tự, tối ngày 15 tháng 12 tại khu vực xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Giang, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và Lư Phước Hùng chú tại quận 11 tp hcm đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu được là ba bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng có tổng khối lượng khoảng 1,15 kg.
Và hai viên nén cùng một số tăng vật khác.
Đấu tranh khai thác, Hùng khai nhận.
Số tăng vật trên là ma túy đang trên đường mang đi giao cho một đối tượng.
Qua test nhanh, Lưu Phước Hùng dương tính với chất ma túy.
Theo hồ sơ, đối tượng Hùng từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng trong ngày 15 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Minh.
Chú tại tỉnh Đồng Nai, 15 năm tù về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo bồi thường hơn 240 triệu đồng.
Và cấp dưỡng nuôi con của bị hại đến năm 18 tuổi.
Theo cáo trạng vào ngày 6 tháng 10 năm 2020, gia đình ông Trương Hoàng Trọng, chú huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại nhà.
Đến 22 giờ cùng ngày, do ồn ào khiến bà Đoàn Thị Huê, hàng xóm của ông Trọng khó ngủ nên đi qua nhắc nhở dẫn đến cãi nhau.
Ông Trọng tiếp tục xúc phạm bà Huê thì Minh, con trai bà Huê, dùng gạch ném trúng đầu ông Trọng khiến nạn nhân tử vong.
Minh đã đầu thú ngay sau đó.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Huế đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của Nguyễn Bền.
Làm giám đốc và Lê Tín, kế toán của doanh nghiệp tư nhân Quang Đức, địa chỉ tại xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy.
Vì hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2020, doanh nghiệp tư nhân Quang Đức do Bền làm chủ đã có hành vi mua bán.
Hóa đơn giá trị gia tăng với tổng trị giá hóa đơn là gần 35 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được các tài liệu chứng cứ để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Vào ngày hôm qua tại khu vực xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tăng hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Vàng A Sử sinh năm 1983 và Vàng A Pó sinh năm 1980 cùng chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là bốn bánh heroin, bốn cục nhựa thuốc phiện, một khẩu súng tự chế cùng một số vật chứng liên quan khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công ty Tân Tín Đạt do đối tượng Nguyễn Sĩ.
Dũng trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An làm giám đốc.
Đã lợi dụng vỏ bọc là công ty tài chính nhưng thực chất là cho vay lãi nặng với hàng chục văn phòng.
Ở hàng chục tỉnh thành phố trên cả nước. Đường dây này vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa.
Cụ thể, Công an tỉnh Nghệ An đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ tiến hành bắt khám xét đồng loạt.
Tại 51 điểm là văn phòng đại diện công ty tài chính Tân Tín Đạt tại 28 tỉnh thành phố trên khắp cả nước.
Qua đó bắt giữ 52 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền sử dụng để cho vay là hơn 1.000 tỷ đồng.
Với hơn 10.000 bị hại, mức lãi suất cao nhất là 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương gần 200% một năm.
Hiện ban chuyên án đã phong tỏa 56 tài khoản liên quan để phục vụ điều tra.
Còn tại Hà Tĩnh, Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức ghi lô đề, khởi tố 26 đối tượng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, lực lượng công an đã đồng loạt bắt giữ 40 đối tượng có liên quan đến đường dây đánh bạc.
Do Nguyễn Vũ Lợi, Võ Thị Linh và Từ Thị Nga, chú tại tỉnh Hà Tĩnh cầm đầu.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 63 điện thoại di động, 5 ô tô, 17 thẻ ATM, 3 máy tính bảng.
Sáu sổ ghi chép và trên 610 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Theo số liệu thống kê của cơ quan điều tra, mỗi ngày số tiền giao dịch của đường dây này lên đến trên 500 triệu đồng.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, đến nay Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can 26 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Một vụ vận chuyển lâm sản trái phép với số lượng lớn vừa bị tổ công tác công an huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào sáng ngày 15 tháng 12 tại xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát Vĩnh Phúc đang chở số lượng lớn gỗ.
Đã được cắt thành khúc và được ngụy trang cất dấu tinh vi phía dưới các bao tải chứa mùn cưa.
Lái xe đồng thời là chủ phương tiện là Lăng Quốc Toàn, chú tại tỉnh Vĩnh Phúc, không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Chứng minh nguồn gốc số gỗ trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc, đưa phương tiện cùng với toàn bộ số gỗ về trụ sở công an để làm rõ.
Qua kiểm đếm sơ bộ xác định, số gỗ trên bao gồm nhiều loại gỗ quý hiếm, có tổng trọng lượng là hơn 8,1 tấn.
Và gần một nửa trong số đó được phát hiện là ngoài cộng đồng.
Chính quyền các cấp vẫn đang quyết liệt triển khai các giải pháp để phòng chống dịch nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, như đã đề cập rất nhiều lần, phòng bệnh hơn chữa bệnh, cùng với các biện pháp của chính quyền thì ý thức của người dân.
Vẫn là một liều vaccine vô cùng quan trọng để đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng thật đáng buồn là bên cạnh những người chấp hành nghiêm chỉnh các quy định phòng chống dịch.
Thì vẫn còn tồn tại một số, thậm chí là nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động chui bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
21 giờ 45 phút tại phố Triều Khúc, mặc dù đã quá giờ quy định mở cửa của thành phố.
Nhưng những cơ sở kinh doanh này vẫn đón khách, thậm chí còn chưa đảm bảo các quy tắc phòng chống dịch.
Đặc biệt, dọc con phố này, 3 đến 4.
Nhóm nhân viên của một quán karaoke vẫn ngang nhiên đứng hai bên đường đón khách.
Karaoke là loại hình hoạt động kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín rất cao.
Thế nhưng những cơ sở hoạt động như thế này vẫn lén lút bất chấp quy định cấm của cơ quan chức năng.
Lực lượng công an và cán bộ chuyên môn cũng đã thường xuyên để kiểm tra và giám sát đối với cả những cái quán này rồi.
Nhưng mà có những đôi lúc thì đấy, chúng tôi đã trao đổi từ lúc cái khó khăn ban đầu đấy.
Lực lượng hiện nay trên địa bàn của xã là có 10 gần 20 cái khu mà cách ly phong tỏa.
Cho nên là cái lực lượng để mà chia ra làm nhiệm vụ là có những cái lúc mà nó cũng không thể nào mà tròn được hết.
Khi dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Sự thiếu ý thức, coi thường quy định phòng chống dịch bệnh như một số cơ sở kinh doanh dịch vụ trên.
Tạo ra nguy cơ lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng rất lớn, cần phải được mạnh tay xử lý.
Hà Nội đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch Covid-19, vừa phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Để giữ được thành quả này, ngoài sự cố gắng của các cơ quan chức năng.
Mọi người đều phải có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Đây cũng là liều vaccine cần thiết để hướng tới cuộc sống bình thường mới.
Kính thưa quý vị, Công an các tỉnh Bình Thuận, Đồng Nai, Đồng Tháp, Trà Vinh đã đồng loạt ra quân.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trực tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Và đợt cao điểm ra quân sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Tại tỉnh Bình Thuận, Đại tá Trần Văn Toản.
Giám đốc Công an tỉnh đã chính thức phát lệnh cho toàn lực lượng ra quân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Các lực lượng tham gia diễu hành qua một số tuyến đường chính trong thành phố Phan Thiết.
Cũng trong thời điểm này, công an các huyện, thị xã, thành phố và 124 xã phường thị trấn trong toàn tỉnh.
Cũng đồng loạt tổ chức ra quân, thể hiện sự quyết tâm thi đua, lập nhiều thành tích mới.
Nhằm góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự trong năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trước tình hình tội phạm bắt đầu hoạt động trở lại sau khi Đồng Nai trở lại trạng thái bình thường mới.
Cùng với đó, an ninh trật tự vào những dịp giáp Tết Nguyên đán tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp.
Do đó, Công an Đồng Nai đã quán triệt các lực lượng bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình ngay tại cơ sở.
Vận động tuyên truyền nhắc nhở nhân dân thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Đồng thời tổ chức đồng loạt ra quân, triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm phấn đấu duy trì và kéo giảm tội phạm.
Làm tan rã các băng nhóm tội phạm có tổ chức, có biểu hiện hoạt động hiện hành.
Đồng thời tăng cường đấu tranh triệt phá các đường dây sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Triệt phá các tụ điểm ma túy phức tạp và kịp thời xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh Đồng Tháp sẽ tập trung lực lượng phương tiện.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Chủ động nắm chắc tình hình hoạt động phá hoại, khủng bố, bạo loạn, kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Bảo vệ an toàn các mục tiêu trọng điểm, kéo giảm tai nạn giao thông, không để xảy ra ủng tắc giao thông, đua xe trái phép, mua bán pháo, cháy nổ.
Với mục tiêu bảo vệ tuyệt đối an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Lực lượng công an tỉnh Trà Vinh đã tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tại buổi lễ, Đại tá Trần Xuân Ánh, Giám đốc Công an tỉnh đề nghị công an các đơn vị địa phương cần huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tổ chức tuần tra khép kín địa bàn, đảm bảo an ninh trật tự, tăng cường kiểm tra quản lý cư trú các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Bảo đảm trực chiến, ứng trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, giải quyết kiến nghị, tin báo tố giác tội phạm, tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từng cán bộ chiến sĩ quán triệt nội dung Công an nhân dân lá chắn thép, phòng chống dịch Covid-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Kính thưa quý vị, qua công tác trinh sát vào chiều ngày 15 tháng 12, Công an quận Bình Thủy, tỉnh Cần Thơ đã phát hiện một trường hợp vận chuyển hàng trăm bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Cụ thể, lực lượng phát hiện một xe ô tô con nhãn hiệu Toyota Vios biển kiểm soát 67A 16914 có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng lại kiểm tra và phát hiện.
Trên xe cất giấu 960 gói thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Z và Hero.
Qua làm việc, bà Lê Ngọc Thanh sinh năm 1969, ngụ phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang khai nhận là chủ số thuốc lá trên.
Bà Thanh mua của một số người từ biên giới ở Châu Đốc, tỉnh An Giang, sau đó đem về bán lại cho khách hàng tại Cần Thơ và tỉnh Vĩnh Long để kiếm lời.
Hiện Công an quận Bình Thủy tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật và phương tiện để tiếp tục xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, tiết trời giao mùa kèm theo những đợt mưa ẩm là điều kiện thuận lợi để muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Và song song với phòng chống dịch Covid-19 thì người dân cũng cần trang bị kiến thức và phòng chống các dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm như là sốt xuất huyết.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, theo các bác sĩ, những ngày qua, số ca tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với các tuần trước đó, với tỷ lệ bệnh nặng chiếm 25.
Việc nhiều ca bệnh sốt xuất huyết gia tăng khiến số ca nặng cũng tăng theo.
Về dịch bệnh thì dịch bệnh Covid chồng với dịch bệnh sốt xuất huyết là có.
Có thể là do cái người nhà người ta lo lắng, người ta sợ, người ta không dám đi khám bệnh.
Trong cái giai đoạn mà con mình nó có sốt thì tuy là họ có làm test nhanh hoặc là làm các xét nghiệm về Covid âm tính.
Nhưng mà họ vẫn ngại đến chuyện đến bệnh viện, dẫn đến cái chuyện là họ nhập viện trễ và trẻ nó nặng.
Và nó có vô sốc hoặc là nó có những biến chứng của sốt xuất huyết.
Trên thực tế, dù đã bước sang tháng 12 nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn có những đợt mưa ẩm là điều kiện thuận lợi.
Để muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Dù vậy, nỗi ám ảnh của đại dịch Covid-19 khiến nhiều người dân lo ngại đến bệnh viện khi có dấu hiệu sốt cao.
Thì con em nó bị sốt thì ngày đầu tiên thì em cứ nghĩ là Covid thôi nên là test Covid.

Em cứ cho uống thuốc hạ.
Sốt mà nó không hết, nó cứ sốt trên 38.
Rồi chút xíu có một khoảng thời gian thì bé lại khỏe lại, bé khỏe lại bé chơi bình thường.
Thì mình tâm lý mình nghĩ là có thể là bởi cái bị gì đó không bị Covid cũng có thể phát ban, sốt siêu vi.
Thì qua ngày thứ hai.
Cũng vậy, ngày thứ ba thì bắt đầu.

Thì lên bệnh viện thì cái chị.
Số mà tiểu cầu của bé giảm xuống còn có 60 thôi. Thì bác sĩ khuyên nhập viện gấp. Nhập viện vô phòng cấp cứu là 2 ngày rưỡi.
Giờ một ngày rưỡi xong rồi bé xuống đây, giờ bé ổn rồi.
Một trong những sai lầm của người dân khi xuất hiện triệu chứng sốt là nghĩ ngay đến Covid-19.
Sau khi tầm soát âm tính thì chỉ nghĩ đến sốt siêu vi và tự điều trị tại nhà.
Thêm nữa, việc không phát hiện kịp thời các dấu hiệu trở nặng.
Khiến nhiều người nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Những cái sai lầm mà phụ huynh mình hay để ý cái bệnh cảnh của sốt xuất huyết.
Thì là sốt xuất huyết thường nó sẽ sốt liên tục từ 3 cho đến 4 ngày.
Tới ngày thứ tư mình sẽ thấy bé nó bớt sốt.
Lúc đó nhiều phụ huynh người ta nói là không sao, con tôi nó hết sốt rồi, tôi có thể để nó ở nhà.
Nhưng mà họ quên mất rằng là nếu như đứa nhỏ nó mệt nhiều hơn.
Nó nôn ói nhiều hơn, nó đau bụng nhiều hơn.
Thì đó là những cái dấu hiệu cảnh báo bệnh sốt xuất huyết nó đang nặng.
Lên đó, tốt nhất là nên đi khám để mà mình xác định lại cái tình trạng hiện tại của đứa nhỏ.
Cần thiết thì mình nhập viện.
Cái thứ hai nữa là trong sốt xuất huyết thì nó có cái sốt.
Mọi người hay sử dụng thuốc là paracetamol để điều trị hạ sốt.
Nhưng vẫn có những phụ huynh họ có cái thói quen sử dụng cái thuốc Ibuprofen.
Để mà điều trị hạ sốt giảm đau.
Thì cái Ibuprofen ngoài cái chuyện là hạ sốt, giảm đau.
Nó có một cái tác dụng phụ đáng lo ngại, đó là nó gây xuất huyết hệ tiêu hóa.
Mà trong bệnh cảnh của sốt xuất huyết tiểu cầu giảm kèm theo uống thêm cái thuốc đó nữa.
Nó có thể làm cho tình trạng xuất huyết tiêu hóa của bé nó diễn ra.
Cái đó cũng là một cái dấu hiệu nguy hiểm.
Đa số bệnh nhân sốt xuất huyết thường tự khỏi trong vòng 7 ngày.
Tuy nhiên, khoảng 5% bệnh nhân sẽ có biểu hiện nặng, có nguy cơ gây tử vong.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch Covid-19 đang lan rộng.
Thì các triệu chứng của sốt xuất huyết cần hết sức lưu ý.
Vì có một số triệu chứng rất dễ nhầm lẫn với Covid-19 như sốt, đau mỏi cơ.
Do đó, nhân viên y tế cần khai thác yếu tố dịch tễ cẩn thận.
Đồng thời yêu cầu làm xét nghiệm khẳng định, tránh bỏ sót hoặc nhầm lẫn gây ra các hậu quả đáng tiếc.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về lĩnh vực giao thông.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân năm 2024.
Đáng chú ý trong văn bản này là yêu cầu xả trạm nếu xảy ra ùn tắc tại trạm thu phí trong dịp Tết.
Cụ thể, để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm an toàn giao thông và phòng chống hiệu quả dịch COVID-19.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ kiểm tra chỉ đạo các trạm thu phí.
Tổ chức phân luồng giao thông hợp lý, giải tỏa phương tiện, không để xảy ra ùn tắc tại các trạm thu phí.
Chủ động xả trạm, mở barrier để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ủn tắc kéo dài.
Nhất là trên các tuyến trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến kết nối với các đầu mối giao thông trọng điểm và khu vực tổ chức lễ hội xuân.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố tai nạn, đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Phối hợp với các đơn vị chức năng xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về tốc độ.
Trở quá tải trọng, quá số người quy định, tăng giá vé trái quy định.
Thưa quý vị, cũng nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong giai đoạn 2021-2025, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội vừa thông qua nghị quyết.
Về chương trình mục tiêu giảm ủn tắc tai nạn giao thông.
Trong đó tập trung triển khai đồng bộ 10 nhóm nhiệm vụ và giải pháp.
Điều đáng chú ý, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ rà soát xây dựng hoàn thiện các quy hoạch.
Kế hoạch đề án phát triển kết cấu hạ tầng giao thông vận tải tp Hà Nội.
Huy động mọi nguồn lực đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông, tăng diện tích đất phục vụ giao thông.
Mở rộng và nâng cao chất lượng hiệu quả hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Hạn chế phương tiện giao thông cá nhân, tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với công tác đào tạo.
Sát hạch cấp đổi giấy phép lái xe, công tác đăng ký đăng kiểm xe cơ giới.
Nâng cao chất lượng phương tiện và người lái xe cơ giới, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý.
Điều hành giao thông vận tải, từng bước xây dựng hệ thống giao thông thông minh.
Chú trọng tuyên truyền giáo dục pháp luật về giao thông, nâng cao ý thức cho người tham gia giao thông.
Từng bước xây dựng văn hóa giao thông văn minh.
Theo một thống kê thì hiện vẫn còn hơn 15.000 xe đăng ký kinh doanh vận tải ở thành phố Hồ Chí Minh chưa đổi sang biển số vàng.
Và nếu không thực hiện trước ngày
Tháng mười hai, những phương tiện này sẽ bị xử phạt từ 2 đến 8 triệu đồng.
Cụ thể, qua rà soát, thành phố Hồ Chí Minh hiện còn khoảng 30.000 trường hợp xe kinh doanh vận tải chưa chuyển đổi sang biển số vàng.
Trong số này có khoảng 10.700 xe không liên lạc được, hơn 4.000 xe đã hết niên hạn.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân nên đổi biển số trước.
Để tránh bị dồn ứ và quá tải.
Đơn vị sẽ vẫn tăng cường nhân lực và làm việc từ thứ Hai đến Chủ nhật.
Làm cả ngoài giờ hành chính để phục vụ người dân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, tất cả các trường hợp tham gia kinh doanh vận tải không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng.
Sẽ bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.
Tiếp tục thực hiện cao điểm của Bộ Công an tuyên truyền kiểm tra về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư.
Hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn về cháy nổ trong những tháng cuối năm.
Công an các đơn vị địa phương đã và đang tăng cường công tác nắm bắt tình hình.
Quản lý địa bàn, kiểm tra hướng dẫn, đồng thời xây dựng và duy trì nhiều cách làm hay.
Sáng tạo trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và trong đó có mô hình gia đình an toàn phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Đang được triển khai rất hiệu quả trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sinh sống ở khu tập thể cũ này từ nhiều năm nay, những sự cố chập cháy điện ngay sát ngôi nhà của mình.
Khiến bà Lý Thị Miện rất lo lắng.
Hơn 80 tuổi, đi lại khó khăn.
Gần đây nhất là sự cố cháy cột điện ngay lối cầu thang bộ duy nhất của khu tập thể.
Khiến cho gia đình bà không thể thoát ra ngoài.
Cái chỗ cháy, cháy chỗ đường điện đấy, nó cháy chỗ đấy.
Thế là chúng tôi đây cũng lúng túng, vì đi phải đi qua đây.
Xuống dưới sân được. Thế cho nên là mọi người cũng muốn làm cái cửa này rồi.
Vì nếu có gì gì xảy ra thì tôi sẽ thoát ra đây.
Lúng túng khi xử lý các sự cố cháy nổ xảy ra.
Ngôi nhà chỉ có một lối thoát nạn duy nhất.
Đây chính là nguyên nhân dẫn tới các vụ cháy gây thiệt hại lớn về người xảy ra trong các khu dân cư.
Đặc biệt là các nhà tập thể cũ, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng hộ.
Lực lượng công an cơ sở đã hướng dẫn tuyên truyền các hộ dân mở cửa lồng sắt, chuồng cọp như thế này.
Đến nay, trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đã vận động được gần 1.900 hộ dân mở lối thoát nạn cho ngôi nhà.
Hiện nay thì Ủy ban phường cũng tuyên truyền về góc độ là phương châm 4 tại chỗ.
Để các hộ thứ nhất là nắm được cái nguy hiểm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai là đối với các hộ chung cư đông hộ thì Ủy ban phường đã vận động đến giờ phút này là tại địa điểm số 6 Lê Thánh Tông.
Hầu như các hộ đã chấp hành mở tạo lối thoát chuồng cọp.
Trang bị các bình phòng cháy chữa cháy.
Công an quận cũng tiếp tục tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận là chỉ đạo Ủy ban nhân dân 18 phường.
Tiếp tục duy trì thường xuyên, coi đây là cái công việc thường xuyên của lực lượng cấp phường từ phía công an và từ phía ủy ban.
Là để cho thay đổi nhận thức của người dân, để từ đấy là nâng cao cái ý thức của người dân duy trì cái việc đảm bảo an toàn phòng cháy của hộ gia đình mình.
Địa bàn quận Hoàn Kiếm hiện có 134 khu tập thể cũ, nhà đông hộ.
Đối với những hộ gia đình khó khăn, Ủy ban nhân dân phường đã hỗ trợ và huy động các nguồn kinh phí.
Đóng góp xã hội hóa để trang bị bình bọt cứu hỏa, cố gắng đảm bảo độ phủ tại tất cả các khu tập thể cũ.
Trang bị bình chữa cháy và mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Những việc làm tưởng chừng như đơn giản như thế này lại giúp cho chúng ta có thể thoát nạn nếu như mà có cháy nổ xảy ra.
Đặc biệt là đối với những hộ gia đình có trẻ nhỏ và người già thì việc ưu tiên thoát nạn khi đám cháy xảy ra phải được đặt lên hàng đầu.